Ngày 13 tháng 4 tại bản Na Sang 1, xã Núa Ngam.
Ủy ban nhân dân huyện Điện Biên phối hợp với chính quyền địa phương.
Tổ chức lễ công bố và trao giấy chứng nhận di sản văn hóa phi vật thể quốc gia.
Đối với Tết té nước Bun Hột Nặm của dân tộc Lào.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Điện Biên, chính quyền huyện Điện Biên.
Và đông đảo nhân dân các dân tộc trên địa bàn đã về dự.
Với việc công nhận này, tỉnh Điện Biên đã có 6 di sản được công nhận là.
Di sản văn hóa phi vật thể cấp quốc gia.
Từ năm 2015, Tết Té nước đã được cộng đồng bản Nha Sang 1 tổ chức.
Vào đúng dịp thời điểm Tết truyền thống của người Lào.
Từ ngày 14 tháng 4 đến ngày 16 tháng 4 dương lịch, góp phần tái hiện lại.
Yếu tố văn hóa truyền thống của người Lào và đã trở thành nếp sống.
Phong tục của người dân nơi đây.
Ngày 11 tháng 9 năm 2017, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã ban hành quyết định.
Số 4321 công nhận Tết Té nước là di sản văn hóa phi vật thể quốc gia.
Tết té nước Bun Huột Nặm diễn ra với các hoạt động chính.
Như cúng bản, cúng tổ tiên, cầu cho mưa thuận gió hòa, vạn vật sinh sôi.
Mùa màng bội thu và tẩy rửa những điều xui xẻo gặp phải trong năm cũ.